Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Brazil Blairo Maggi.
Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng đã thông báo cho nhau về tình hình kinh tế xã hội của mỗi nước.
Đặc biệt là tình hình phát triển nông nghiệp và thương mại, các mặt hàng nông lâm thủy sản giữa hai nước.
Theo đó, năm 2015, tổng kim ngạch thương mại hai nước đạt 3,9 tỷ USD. Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều trung bình đạt 41.
Trong đó xuất khẩu của Việt Nam sang Brazil là 36% và từ Brazil sang Việt Nam là 52%.
8 tháng đầu năm 2016, Việt Nam đang nhập siêu của Brazil là 362 triệu USD.
Nhưng việc xuất khẩu nông lâm thủy sản của Việt Nam sang Brazil hiện đang gặp phải rất nhiều khó khăn.
Phía Brazil cũng đề nghị Việt Nam đưa ra quy trình cấp giấy chứng nhận, giấy phép cho sản phẩm chăn nuôi thịt bò gia cầm của Brazil vào Việt Nam.
Hai bộ trưởng hai nước cũng đã.
Giải đáp những vấn đề còn tồn tại giữa hai bên, cũng như thống nhất 8 nội dung về thúc đẩy hợp tác trong nông nghiệp giữa hai nước.